Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, tính đến 16 giờ chiều nay ngày 8 tháng 2.
Tình hình dịch bệnh ncov trên thế giới cụ thể như sau.
Tổng số trường hợp mắc là 34.909 trường hợp, trong đó tại lục địa Trung Quốc là 34.568 người mắc.
Tổng số trường hợp tử vong là 724 người, trong đó tại lục địa Trung Quốc có 722 người tử vong.
Tại Việt Nam đã ghi nhận 13 trường hợp mắc ncov, trong đó có 3 ca.